Đang theo dõi chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị khán giả, trong mỗi chương trình phát sóng, chúng tôi luôn mong muốn giới thiệu.
Tới quý vị những nét văn hóa thú vị của đồng bào các dân tộc trên đất nước ta.
Ngày hôm nay, mời quý vị cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp trang phục của dân tộc Dao.
Một trong những niềm tự hào trong văn hóa của đồng bào Dao. Trước khi vào nội dung chính.
Mời quý vị cùng tìm hiểu đôi nét về tộc người Dao và các ngành Dao khác nhau.
Người Dao có dân số không đông, chỉ khoảng hơn 700.000 người. Họ lại sống khá rải rác ở các bản.
Làng và trải rộng tại các miền rừng núi phía Bắc như Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Tuyên Quang, đến một số tỉnh Trung Du như Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hòa Bình.
Ngoài ra, người Dao còn chia ra thành nhiều nhóm khác nhau với những nét riêng về phong tục tập quán mà biểu hiện rõ rệt nhất là trên trang phục của họ như dao đỏ, dao quần chẹt, dao thanh y, dao thanh phán, dao áo dài, dao quần trắng.
Những cái nhánh Dao ấy họ có những cái đặc điểm riêng ở trên trang phục. Ví dụ tại sao lại Dao quần chẹt? Bởi vì cái quần nó.
hoặc là giao quần trắng bởi vì là nó có những cái đặc điểm riêng ở trên trang phục
Vì là họ có cái đặc điểm là trong ngày cưới thì họ mặc quần trắng hay là giao tiền, bởi vì trang phục trên trang phục của họ là có đeo những đồng tiền.
Mỗi một cái trang phục ấy nó là nét đẹp riêng, nó phản ảnh cái văn hóa riêng của mỗi một dân tộc trong vườn hoa dân tộc của chúng ta.
Và nó góp vào một cái tiếng nói chung cho vấn đề văn hóa mặc của Việt Nam.
Và nó có những cái nét của Việt Nam, mặc dù cho dù rằng có thể là di cư, có thể là ở cái tộc người nào đấy.
Nhưng nó đều được Việt hóa.
Nó Việt hóa ở cái nó phù hợp với lại cái môi trường sinh sống, nó phù hợp với lại cái nếp sinh hoạt, nó phù hợp với lại cái quan điểm thẩm mỹ của người Việt Nam.
Người Dao là một trong những dân tộc đến nay vẫn còn lưu giữ được khá nhiều nét văn hóa cổ truyền.
Từ tiếng nói, phong tục tập quán, các làn điệu dân ca, dân vũ đến trang phục truyền thống.
Riêng trang phục truyền thống của đồng bào Dao rất đa dạng, gồm quần, áo, váy yếm, khăn, mũ, với kiểu dáng, hoa văn họa tiết cầu kỳ, tinh xảo, mang sắc thái vẻ đẹp của thiên nhiên.
Trong hơn 10 ngành Dao ở Việt Nam thì có hơn chục kiểu trang phục khác nhau.
Quần áo đàn ông được may khá đơn giản như hầu hết các dân tộc khác và ít hoa văn.
Ngược lại, trang phục phụ nữ thì lại rất cầu kỳ, từ cách may đến màu sắc và hoa văn thêu thùa.
Theo quan niệm của người Dao, trong bộ y phục của người phụ nữ, quan trọng nhất là chiếc áo được thiết kế dài đến đầu gối.
Cổ áo được thiết kế theo hình chữ V có thêu hoa văn.
Sau lưng áo của phụ nữ Dao cũng có phần thêu hoa văn.
Về chất liệu làm trang phục, xưa kia đồng bào chủ yếu dùng sợi bông tự trồng và tự dệt.
Kỹ thuật làm trang phục của người Dao cũng không có sự khác biệt nhiều so với các dân tộc khác.
Bao gồm các khâu dệt, nhuộm màu, cắt may, thùa, khâu, lược, viền, túm, ghép.
Điểm nổi bật trên trang phục của đồng bào Dao đó là sự sặc sỡ màu sắc của vải, sợi màu và hoa văn.
Bà con dùng kỹ thuật phối nhiều.
Mảng vải màu, buộc túm các sợi màu đơn lẻ hoặc phối màu sợi ngũ sắc.
Tuy nhiên, cách phổ biến nhất để tạo nên sự đặc thù về màu sắc trong trang phục của phụ nữ Dao.
Vẫn là kỹ thuật thêu thùa hoa văn.
Có 5 mô típ hoa văn cơ bản, đó là hoa văn động vật, hoa văn cây cối, hoa văn vật thể.
Hoa văn kỷ hà, hoa văn tinh tú, hoa văn bùa hay hoa văn tín ngưỡng.
Điểm nhấn quan trọng trong bộ trang phục của người phụ nữ Dao chính là khăn vấn đầu.
Tùy vào mỗi ngành dao mà có những kiểu khăn vấn khác nhau.
Khăn vấn đầu dài hơn 1 mét được thêu nhiều hoa văn sặc sỡ, góp phần làm nổi bật trang phục của người phụ nữ Dao.
Khăn có ba loại: khăn vuông, khăn chữ nhật và khăn dài.
Ngoài trang phục chính, người phụ nữ Dao còn ưa dùng đồ trang sức làm cho bộ trang phục của mình thêm sang trọng.
Như vòng cổ, nhẫn, túi ăn trầu, các đồ trang sức bằng bạc hình bán cầu, hình sao tám cánh.
Ngoài việc làm đẹp thì chúng còn mang giá trị nhân văn, tín ngưỡng.
Theo truyền thuyết kể lại, người dân đeo trang sức bằng bạc thì sẽ trừ được tà ma.
Tránh gió và thậm chí là được thần linh phù hộ.
Thông thường để làm được những bộ trang phục cầu kỳ, người phụ nữ Dao phải tranh thủ thời gian từ 1 đến vài tháng.
Khi được hỏi vì sao phụ nữ Dao lại thích mặc và giữ được trang phục của dân tộc mình.
Đa số họ đều trả lời là do trang phục của mình đẹp.
Mặc vào thấy người được khỏe khoắn và con cháu mặc trang phục truyền thống thì tổ tiên dễ nhận ra mình và phù hộ cho cuộc sống tốt đẹp.
Trang phục của họ là cái vấn đề mặc đã đành rồi, nhưng trên trang phục của họ nó còn mang một cái ý nghĩa khác nữa.
Đó là cái nghĩa ngoài cái ý nghĩa thẩm mỹ, nó còn có mang cái ý nghĩa tín hiệu.
Và cái ý nghĩa tâm linh của họ đối với lại thiên nhiên.
Trong tất cả các ngành Dao thì trang phục truyền thống của đồng bào Dao đỏ là rực rỡ nhất.
Gồm khăn, mũ, áo, quần, thắt lưng, xà cạp cuốn chân và giày dép.
Để tạo thành bộ trang phục đẹp phải có 5 màu cơ bản, nhưng chủ yếu là màu đỏ.
Theo quan niệm của người Dao đỏ, màu đỏ mang lại hạnh phúc, may mắn, đầy đủ.
Và tạo ra năng lượng tích cực cho con người.
Chiếc áo là điểm nhấn và là phần quan trọng nhất của bộ trang phục.
Chiếc áo dài có màu đen hoặc màu tràm, được thêu kín các họa tiết trang trí bằng chỉ màu đỏ.
Đặc biệt hai đầu của nẹp ngực được đính nhiều chuỗi hạt cườm và tua đỏ sặc sỡ.

Còn bây giờ thì muốn làm đẹp thì mình khác nghĩ ra để làm kiểu gì thấy ưng thì ưng ý thì mình làm.
Em nghĩ là rất là quan trọng.
Bởi vì nó giữ được nét truyền thống của dân tộc mình.
Nếu mà mình có thể thêu được thì sau này mình có thể truyền lại cho con cháu nữa. Họa tiết thì.
Các họa tiết thì khó nhưng mà mình chỉ cần học được các bà, các cô trong làng mình dạy.
Thì có thể mình tiếp thu được nhanh hơn là mình tự học.
Em muốn mặc cái trang phục này là để được lưu truyền cái phong.
Tục của dân tộc mình để con cháu sau này vẫn giữ được cái truyền thống của mình.
Khác với trang phục của ngành dao đỏ, trang phục truyền thống của đồng bào Dao Tiền.
Lấy hai màu sắc chủ đạo.

khi kết hợp với hoa văn trên vàng trang phục của đồng bào dao tiền là tràm và đen để trang trí
Khi kết hợp với hoa văn trên vải, tạo nên một bộ trang phục khác biệt.
Người Dao Tiền thường mặc kiểu dáng áo không cổ, bốn thân, xẻ ngực, xẻ tà gồm 5 cúc bạc dạng khuy, cúc giả.
Trên áo người Dao Tiền nhất thiết phải thêu các hoa văn hình trám, hình con chó, hình nhện và hoa.
Đây cũng là đặc điểm riêng của trang phục người Dao Tiền.
các hình theo trang phục của đồng bào dao tiền là đặc điểm riêng của trang phục người dao tiền
Nhện là cả câu chuyện dài của dân tộc Dao Tiền về nguồn gốc của đồng bào mình.
Người Dao Tiền rất tự hào về trang phục truyền thống của đồng bào mình.
Trẻ em cũng được bà và mẹ may và thêu cho những bộ trang phục truyền thống.
Người phụ nữ là sau khi từ 12, 13 tuổi trở lên.
Thì ta sẽ mặc những cái đồ trang phục tự mình làm ra như là áo, có cái áo.
Áo này là áo duy nhất là mình ai ai cũng mặc.
Phụ nữ là mặc, đến lớn là mình toàn mặc áo thêu như này.
Dân tộc Dao Tiền mình thì cái túi trầu mình ăn trầu.
Để bảo vệ răng không bị sâu thì mình phải có đính cái đồng tiền vào.
Để tượng trưng cho người Dao Tiền, người ta biết đấy là người Dao Tiền.
Và cũng giống như hình đồng tiền và cũng được in ở trên váy.
Cái đằng sau này còn có cái đồng xu.
Cái này là người ta cũng tượng trưng cho là những người còn sống thì phải có đấy đồng xu.
Đi đâu thì nó không bị con ma nó bắt.
Nếu mà người quá cố thì người ta sẽ bỏ cái đồng xu này đi.
Những cái điểm tinh tú của trời đất.
Trăng sao nước non vân vân hội tụ vào cái trang phục của họ.
Thì nó có rất nhiều các cái ý nghĩa, vì người ta đã nói rằng.
Trong mỗi họa tiết hoa văn của các dân tộc thiểu số là ký tự của cha ông.
Là người ta gửi gắm tất cả những cái gì.
Chưa có chữ viết nhưng qua cái hình tượng đấy là người ta biết rằng người ta muốn nói cái gì.
Hôm nay bà Lý Thị Khẩu soạn lại bộ quần áo hồi môn dành cho con gái mang theo về nhà chồng.
Đây là những món đồ do chính tay bà Khẩu.
Tỉ mỉ may từng đường kim, thêu từng mũi chỉ. Bằng tất cả tình cảm bà dành cho con gái mình, chị Lý Thị Mừng.
Ngay từ khi chỉ là những sợi bông, bà Khẩu cần mẫn làm ra một vuông vải.
Rồi trau chuốt từng đường cắt, mũi thêu, từ cái áo, chân váy cho tới thắt lưng, bà Khẩu đều dồn cả tình yêu vào đó.
Với những bà mẹ người Dao.
Ngay từ khi sinh được một bé gái.
Đến khi đứa bé biết nói biết cười.
Trong đầu đã nghĩ xem nên may cho con gái bộ váy áo như thế nào, các hoa văn ra sao.
Và khi cô gái bắt đầu tuổi trăng tròn, bà mẹ đã phải hoàn thành được bộ quần áo đó.
Và chuẩn bị tinh tươm cho ngày con gái về nhà người ta, làm dâu nhà người ta.
Đó là truyền thống tốt đẹp, không chỉ để con gái có một bộ đồ rực rỡ trong ngày trọng đại của cuộc đời.
Mà đó còn là cách.
Mà bà mẹ dạy con về việc giữ gìn truyền thống của người phụ nữ Dao.
Mang nghề dệt, nghề thêu về nhà chồng.
Thể hiện một sự chú đáo trong giáo dục của gia đình cô dâu.
Thời nhỏ là mẹ em là dạy cho em cách thêu thùa như chấm váy này xong.
Thêu áo, thêu hoa văn.
Khi em chuẩn bị về nhà chồng.
Thì bố mẹ cho váy này, quần áo này, thắt lưng này, vòng cổ này, khăn trùm đầu này.
Đối với ngành Dao Thanh Phán, đồng bào cũng có những đặc trưng riêng trong trang phục truyền thống của mình.
Trang phục của phụ nữ Dao Thanh Phán rất cầu kỳ với nhiều bộ phận và kỹ năng thêu xen kẽ tỉ mỉ, tinh tế.
Hoa văn họa tiết chủ yếu hình sóng nước, hình núi, hình chữ vạn.
Đặc biệt nhất trong trang phục của phụ nữ Dao Thanh Phán là chiếc mũ xếp đội đầu, làm cầu kỳ và tốn nhiều thời gian công sức hơn cả.
Chiếc mũ có hình phương vuông, cao khoảng 30 cm.
Mỗi một chiếc mũ được cấu tạo bởi 110 đến 120 tấm vải, được thêu viền màu đỏ và xếp chồng lên nhau.
Xen giữa các tấm vải là lần xốp mềm.
Thường thì phụ nữ trẻ làm mũ cao hơn người già.
Lúc đi rừng thì mũ được quấn thêm một lần vải bên ngoài để tránh bụi bẩn.
Đồng bào Dao Thanh Phán có quy định rằng.
Nếu con gái đến tuổi trưởng thành mà không tự may được một bộ trang phục truyền thống.
Sẽ không được lấy con trai người dân tộc khác.
Nên ngay từ nhỏ, những em gái đã được mẹ và bà dạy cho cách mua len.
Chọn vải, dạy cho đường tà nếp chỉ để thêu thùa, may vá.
Để gìn giữ trang phục truyền thống và cũng để các em có thể tự do tìm hiểu và xây dựng gia đình với những người đàn ông mà các em lựa chọn.
Đồng bào Dao luôn giữ được những nét văn hóa đặc trưng, một trong số đó là trang phục truyền thống.
Với vẻ đẹp của màu sắc, của sự tinh tế, đặc biệt là vẻ đẹp của sự khéo léo chỉn chu, chịu thương chịu khó của người phụ nữ thể hiện trên từng vuông vải.
Mỗi người phụ nữ Dao khi vừa sinh ra trên đời đã nhận được những thiên chức ý nghĩa. Một trong số những thiên chức đó là giữ màu thổ cẩm truyền thống từ ngàn đời xa xưa để lại. Thưa quý vị và các bạn, trong lịch sử phát triển của mỗi nền văn hóa dân tộc thì trang phục vừa là sản
mỗi người phụ nữ giao khi vừa sinh ra trên đời đã nhận được những lời hát bổng hào của người phụ nữ i anatolians
Đến ngày chợ, bánh được hấp từ sáng sớm, phủ kín bằng vải, mở ra vẫn còn nóng hổi, thơm lừng.
Bánh bò bình dị như chính những nguyên liệu làm bánh, song vẫn thu hút bao ánh mắt đến với chợ phiên.
Trong tâm thức của những đứa trẻ con lẽo đẽo theo mẹ đến chợ phiên, bánh bò có lẽ là món bánh thân thuộc và ngọt ngào nhất.
Vị bánh bò thanh tao đặt cạnh hàng bánh rán, bánh gai, bánh trời bỗng trở thành hương vị rất riêng, không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực góc chợ phiên chợ rã.
Những miếng bánh bò vàng mật ong tơi xốp, vị chua chua của bột lên men lẫn với vị ngọt của đường phên khiến người ăn cảm giác không ngấy.
Bánh bò tuy mộc mạc nhưng vẫn khiến ai từng thưởng thức một lần không bao giờ quên được hương vị của món ăn đặc trưng.
Lạ miệng này.
Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh những miếng bánh bò thơm ngon cũng đã khép lại chương trình Sắc màu dân tộc tuần này.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.